Tỉnh ủy Thanh Hóa phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Bác Hồ với Thanh Hóa, Thanh Hóa, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo khoa học, nhiều tham luận đã được trình bày liên quan đến thực tế thực hiện và làm theo lời Bác.
Cụ thể như việc vận dụng tư tưởng dân chủ, lấy dân làm gốc và thực tế tại Thanh Hóa hiện nay.
Vấn đề quan tâm đào tạo bồi dưỡng thế hệ trẻ, xây dựng phẩm chất đạo đức cách mạng của cán bộ đảng viên.
Xây dựng mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với dân trong sự nghiệp cách mạng.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ôn lại những kỷ niệm cùng lời dạy của Bác qua 4 lần về thăm.
Đảng bộ và nhân dân Thanh Hóa đã, đang và sẽ phấn đấu hơn nữa để sớm xây dựng Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu.